Cháy quán karaoke, đây không phải là chuyện mới xảy ra.
Tuy nhiên, vụ việc cháy quán karaoke ở số 68 Trần Thái Tông, Cầu Giấy xảy ra vào chiều qua mùng 1 tháng 11.
Như một giọt nước làm tràn ly trong công tác bảo đảm an toàn phòng cháy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Mở đầu cho cuộc họp báo tại Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn sáng nay mùng 2 tháng 11.
Thiếu tướng Đoàn Việt Mạnh, Cục trưởng nhấn mạnh, vụ cháy quán karaoke ở phố Trần Thái Tông vào hôm qua.
Thực sự là lời cảnh báo về tình hình cháy nổ đang xảy ra ngày càng nghiêm trọng.
Đặc biệt tại các điểm vui chơi tập trung đông người.
Đáng nói, những vụ xảy ra cháy tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ có điều kiện như các quán karaoke gần đây.
Luôn để lại hậu quả rất nặng nề.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 6 tháng 11 năm 2014, một hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra tại quán karaoke.
Trên địa bàn phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn đã làm 4 người tử vong do bị ngạt.
Một vụ cháy quán karaoke thương tâm khác cũng diễn ra trong năm 2015.
Là vụ cháy ở quán karaoke Queen Club ở thôn 7 xã Quảng Chính, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Đã khiến 10 người tử vong do ngạt khí.
Và gần đây nhất là vụ cháy tại quán karaoke số 68 Trần Thái Tông khiến 13 người tử vong.
Những con số này cho thấy công tác quản lý và kiểm tra an toàn phòng cháy và chữa cháy đang bị buông lỏng.
Đối với các cơ sở kinh doanh karaoke thì luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất là cao.
Khi xảy ra sự cố thường gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Theo thống kê của.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Từ đầu năm 2016 đến nay, cả nước có 23 vụ cháy cơ sở kinh doanh karaoke.
Gây thiệt hại khoảng 9 tỷ 52 triệu đồng, 13 người chết và 2 người bị thương.
Riêng trên địa bàn Hà Nội thì đã xảy ra 6 vụ cháy cơ sở kinh doanh karaoke.
Đặc biệt là cháy cơ sở kinh doanh karaoke tại 68 Trần Thái Tông.
Phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Vừa qua thì đã gây thiệt hại nặng nề về người.
Rõ ràng, để xảy ra cháy nổ tại các quán karaoke thì trách nhiệm đầu tiên thuộc về các chủ cơ sở kinh doanh.
Tuy nhiên, bên cạnh đó thì công tác quản lý kiểm tra cũng cần được các đơn vị chức năng kiểm soát chặt chẽ.
Nếu chỉ phó mặc cho các chủ cơ sở kinh doanh thì chắc chắn sự cố cháy nổ.
Tại các cơ sở kinh doanh karaoke sẽ chưa dừng lại.